Từ đầu năm đến nay, sản lượng khai thác gỗ rừng trồng của tỉnh Phú Yên tăng gần 32% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sản lượng gỗ tăng cao là do được giá và nhiều diện tích đến kỳ khai thác, chủ yếu là cây keo lai.
Hiện mỗi tấn gỗ keo tại rừng có giá ít nhất 1,1 triệu đồng, tăng 50 đồng so với đầu năm 2015.
Điều này đã khuyến khích các doanh nghiệp và người dân mở rộng diện tích trồng rừng kinh tế trên đất gò đồi.
và đất nông nghiệp bạc màu để nâng cao thu nhập, bảo vệ môi trường sinh thái.
Trung bình, mỗi hectare trồng cây keo có vốn đầu tư từ 20 triệu đến 25 triệu đồng.
Và sau từ 5 đến 7 năm, người trồng rừng lãi từ 50 triệu đồng trở lên.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, 7 năm trở lại đây.
Trung bình mỗi năm, tỉnh trồng được hơn 4 hectare rừng kinh tế.
Và từ năm 2015 đến nay, mỗi năm khai thác ít nhất 40.000 mét khối gỗ trở lên.